Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi số báo ra ngày hôm nay trong tiểu mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin mời chị Mỹ Hạnh ạ. Xin cảm ơn chị Thu Trang. Thưa quý vị khán giả, ngày 8 tháng 3 thì sẽ bắt đầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 tại Việt Nam. Đây là một thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay. Ở nội dung bài viết đề cập đến việc sau hơn 10 ngày lô vaccine AstraZeneca 117.000 liều ngừa COVID-19 đầu tiên được nhập khẩu về Việt Nam.
Vào ngày 8 tháng 3 thì mũi tiêm đầu tiên sẽ được thực hiện.
Theo Bộ Y tế thì trước hết sẽ tiêm vaccine tại 18 cơ sở đang điều trị bệnh nhân COVID-19.
Những người trực tiếp tham gia quá trình điều trị bệnh nhân, các đối tượng theo nghị quyết 21 NQCP của chính phủ.
Các vùng dập dịch, tập trung cho 13 tỉnh có dịch, trong đó tập trung nhất là tỉnh Hải Dương.
Những người được tiêm chủng sẽ được quản lý và theo dõi bằng hồ sơ sức khỏe điện tử.
Cũng liên quan đến vaccine COVID-19, báo Công an Nhân dân Online đăng tải bài viết có nhan đề.
Tuyển người tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 thứ hai của Việt Nam.
Giám đốc Trung tâm Dược lý Lâm sàng Trường Đại học Y Hà Nội cho biết là đơn vị thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1.
Vaccine covid mười chín thứ hai của Việt Nam, vaccine Covivac sẽ tiếp nhận hồ sơ đăng ký của các tình nguyện viên.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 3.
Trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine Covivac, Trung tâm Dược lý Lâm sàng.
Phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thực hiện thử nghiệm trên 120 tình nguyện viên khỏe mạnh.
Trong độ tuổi là từ 18 cho đến.
Mục tiêu của giai đoạn 1 là đánh giá độ an toàn và khả năng đáp ứng miễn dịch của vaccine.
Để chọn ra hai nhóm liều tối ưu nhất và chuyển sang nghiên cứu ở giai đoạn 2.
Mỗi tình nguyện viên sau tiêm vaccine sẽ được khám sức khỏe từ 8 cho đến 12 8 lần trong vòng 12 tháng.
Lấy mẫu máu 7 lần để đánh giá tình trạng sức khỏe.
Và đo lượng kháng thể sau tiêm.
Mỗi lần đến thăm khám thì mỗi tình nguyện viên sẽ nhận được 300.000 đồng tiền hỗ trợ đi lại.
Riêng lần tiêm mũi 1 và 2 thì mỗi người sẽ nhận được lần lượt là 1 triệu đồng và 500.000 đồng.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề Thị trường xăng dầu năm 2021.
Chu kỳ tăng giá mới đang đến gần.
Nhiều chuyên gia dự báo là từ nay đến giữa năm 2021.
Giá xăng dầu sẽ tăng khoảng 15 cho đến 25% bởi chu kỳ tăng giá mới của thị trường dầu mỏ đang đến gần.
Việc dầu thô tăng giá sẽ tạo cơ hội cho doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu thu lãi.
Bù đắp cho những khoản lỗ mà doanh nghiệp đã phải chịu đựng do dịch COVID-19.
Theo các chuyên gia kinh tế thì việc giá dầu tăng trở lại sẽ tác động hai mặt đến kinh tế của Việt Nam.
Ở khía cạnh tích cực, giá dầu thế giới tăng sẽ kéo theo tăng thu ngân sách nhà nước từ dầu thô.
Đồng thời các loại thuế từ xăng dầu như là thuế xuất nhập khẩu.
Thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt cũng sẽ tăng.
Trong khi đó, ở chiều ngược lại, các chuyên gia kinh tế cho rằng giá dầu thế giới tăng sẽ tạo áp lực cho lạm phát.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam nhập siêu xăng dầu từ năm 2015 đến nay.
Giá dầu thế giới tăng cũng có thể tác động tiêu cực đến tiêu dùng của người dân và hoạt động của doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp vận tải.
Tổng cục Du lịch đang bàn với Hiệp hội Du lịch Việt Nam để từng bước mở cửa thị trường du lịch quốc tế.
Với từng nhóm khách quốc gia cụ thể.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Về chủ trương mở cửa thị trường du lịch quốc tế, bà Nguyễn Thị Thanh Hương, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch.
Cho hay sẽ có những tiêu chí lựa chọn, sẽ chọn những thị trường nguồn đông khách đi theo tour chọn gói.
Chọn điểm đến thuận tiện về hàng không, chọn khu du lịch nghỉ dưỡng có tính độc lập để mở cửa tiếp nhận khách quốc tế.
Cùng quan điểm, ông Nguyễn Mạnh Tiến, Phó chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội.
Cũng cho rằng với nhiều quần thể du lịch khép kín đã được đầu tư trên cả nước hiện nay.
Các bộ ngành nên sớm kiến nghị chính phủ ban hành tiêu chuẩn tiêu chí để sớm khởi động lại du lịch ở những vùng an toàn.
Trong khối ASEAN, Thái Lan đang tính tới việc mở cửa thị trường du lịch với những ai có hộ chiếu COVID, tức là đã tiêm vaccine.
Vì thế ông Nguyễn Mạnh Tiến khuyến nghị khởi động lại ngành du lịch càng sớm càng tốt.
Ngay sau đây thì biên tập viên Quang Huy sẽ chuyển đến quý vị những thông tin đáng chú ý trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời anh Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Quang Huy xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam, bản tin thứ Bảy ngày 6 tháng 3.
Trong tối ngày 5 tháng 3, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ tai nạn do xe container leo lề trên đường Nguyễn Văn Quỳ, phường Phú Thuận làm một người tử vong.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 3.
Xe container biển số 51C 79509 chạy trên đường Nguyễn Văn Quỳ hướng từ quận 2 sang quận 7.
Khi đến dưới dạ cầu Phú Mỹ, tài xế cho xe quay đầu về lại hướng quận 2.
Tuy nhiên xe bất ngờ leo lề tông một người tử vong.
Người đàn ông bị xe container tông tử vong 41 tuổi quê Nghệ An, đang làm việc tại một công trình xây dựng gần đó.
Nhiều người đứng mua đồ trước cửa hàng may mắn phát hiện tháo chạy.
Ghi nhận tại hiện trường, phần tường trước cửa của cửa hàng bán đồ điện bị container tông nứt bể.
Hai xe máy hư hỏng. Công an quận 7 tp Hcm đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Trong ngày 4 tháng 3, công an huyện Đầm Dơi kết hợp cùng công an xã Trần Phán, tỉnh Cà Mau.
Đã chia làm nhiều hướng bất ngờ bao vây phía sau phần đất của một người dân thuộc ấp Nhị Nguyệt, xã Trường Phán.
Phát hiện và bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng liền tháo chạy ra nhiều hướng, đã có 34 đối tượng bị bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 9 con gà, hai cặp cựa, một cân đồng hồ, hơn 12 triệu đồng tiền mặt.
Và một số tăng vật có liên quan. Được biết, chủ của căn nhà trên đã đi làm xa, hiện không có ở địa phương.
Trước đó một ngày, cũng vào buổi trưa ngày 3 tháng 3, công an huyện Đầm Dơi cũng đã triệt xóa một tụ điểm đá gà.
Tại ấp Hòa Lập, xã Tân Thuận, có liên quan 25 đối tượng, tạm giữ 5 con gà, hai cặp cửa và số tiền gần 25 triệu đồng.
Các vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong chiều tối qua, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản báo cáo Cục Y tế Dự phòng và Viện Pasteur thành phố.
Về việc thống kê các đối tượng tiêm vaccine ngừa Covid-19 trên địa bàn theo mẫu thu thập thông tin của cục này.
Các trường hợp nằm trong danh sách được ưu tiên tiêm ngừa gồm cán bộ y tế đang điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thành viên tổ truy vết, nhân viên tham gia điều tra dịch tễ, cán bộ lấy mẫu xét nghiệm, tổ covid mười chín cộng đồng.
Cán bộ trực tiếp tiêm vaccine covid mười chín, nhân viên tại các khu cách ly tập trung, lực lượng quân đội, lực lượng công an.
Sở Y tế tp hcm cho biết, giai đoạn 1 thành phố lập danh sách hơn 44 trường hợp được ưu tiên tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Phân bố cụ thể là nhân viên y tế đang điều trị bệnh nhân covid mười chín là 285 người, thành viên tổ truy vết là 388 người.
Nhân viên tham gia điều tra dịch tễ là 1.362 người, lực lượng quân đội tiêm 600 người, lực lượng công an được tiêm 1.042 người.
Tổ covid mười chín cộng đồng được lựa chọn tiêm vaccine.
Là 38 người, số cán bộ lấy mẫu xét nghiệm được tiêm là 1.710 người.
Nhân viên tại các khu cách ly tập trung là 513 người, cán bộ trực tiếp tiêm chủng vaccine covid mười chín là 275 người.
Trước đó, 117.000 liều vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên đã được nhập về Việt Nam.
Những người đã được tiêm chủng được quản lý theo dõi bằng hồ sơ sức khỏe điện tử, có chứng nhận điện tử đã được tiêm vaccine.
Liên quan đến công tác cấp căn cước công dân, tỉnh Hậu Giang đặt mục tiêu đến ngày 1 tháng 7 hoàn thành cấp loại giấy tờ này.
Cho hơn 700.000 nhân khẩu từ đủ 14 tuổi trở lên trên địa bàn tỉnh.
Hiện công an tỉnh và các địa phương đang nỗ lực thực hiện công tác này.
Với phương châm dễ làm trước khó làm sau, nơi nào đông làm trước, nơi nào ít làm sau.
Công tác cấp căn cước công dân ở Hậu Giang được thực hiện với nhiều cách làm sát thực tế và hiệu quả.
Thị trấn 1000 là điểm cấp xã đầu tiên được phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Chọn thí điểm cấp căn cước công dân lưu động.
Những ngày qua, các đối tượng tự giác tập trung là công chức viên chức thị trấn, học sinh và đến người dân.
Lần lượt thực hiện tại xã thay vì đến công an huyện.
Nhờ thiết bị hiện đại nên mỗi hồ sơ xử lý chỉ từ 5 đến 10 phút.
Cấp căn cước công dân là điểm mới.
Nhờ cán bộ đến tận xã, người dân như ông Đinh Trung Dũng được hướng dẫn hồ sơ chi tiết.
Quá trình bổ sung giấy tờ nhanh chóng, giảm công đi lại, chờ đợi.
Anh em cán bộ giải quyết rất là nhanh lẹ, thái độ của anh em rất là tốt.
Đối xử với anh em công nhân, người dân rất là tốt.
Trung bình mỗi ngày, điểm lưu động này cấp gần 300 hồ sơ.
Phấn đấu đến cuối tháng 3 này, thị trấn 7 ngày tiếp nhận trên 10.000 thẻ căn cước công dân.
Công an tỉnh cho biết hiện phối hợp với bưu điện tỉnh để chuyển phát nhanh thẻ.
Đáp ứng nhu cầu công tác làm ăn của người dân.
Bà con nên lưu ý là khi mà đến liên hệ để đề nghị cấp căn cước công dân á.
Thì cần mang theo các loại giấy tờ.
Giống như là sổ hộ khẩu, giấy khai sinh hoặc là giấy tờ có liên quan.
Nếu như mà thông tin của bà con có sự điều chỉnh thay đổi.
Thì nên nhanh chóng là liên hệ với cơ quan công an cấp xã.
Để kịp thời thay đổi đính chính mà để mà kịp thời cấp căn cước công dân theo quy định.
Trong kế hoạch phát lưu động này, công an thí điểm chọn hai địa phương có dân cư đông.
Là thị trấn Bảy Ngàn của huyện Châu Thành A và ba xã thị trấn của huyện Phụng Hiệp.
Các địa phương còn lại.
Người dân đến công an huyện, thị xã, thành phố để thực hiện.
Với trang thiết bị hiện đại, quá trình xử lý nhanh.
Ghi nhận tại thành phố Vị Thanh trong những ngày đầu năm mới.
Công an thành phố bố trí lực lượng gấp đôi phục vụ người dân.
Làm căn cước công dân, giải quyết nhanh các hồ sơ để người dân đi làm ăn xa.
Theo quy định của tỉnh thì một tổ cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Thì bố trí là 6 đến 7 đồng chí.
Chúng tôi sẽ bố trí gấp đôi, tăng cường hơn gấp đôi.
Để làm sao giải quyết các trường hợp.
Cấp bách của người dân và các trường hợp người dân có nhu cầu.
Cấp đổi lại căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Chỉ đạo cho lực lượng là giải quyết công việc cho người dân là hết việc chứ không hết giờ.
Trong đó thì ngư dân có nhu cầu thì sẽ đến liên hệ với công an thành phố.
Chúng tôi sẽ giải quyết tốt hơn trong thời gian trước đây.
Đến nay toàn tỉnh nhận hơn 10 hồ sơ.
Trong đó cấp phát đợt một là 500 thẻ căn cước công dân.
Khi đến nhận thẻ căn cước công dân để xác nhận lại số giấy chứng minh nhân dân.
Người dân chỉ cần quét mã.
QR trên thẻ chứ không cần giấy xác nhận bằng giấy.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh Hậu Giang tập trung cao độ.
Thực hiện dự án sản xuất, cấp và quản lý thẻ căn cước công dân.
Đảm bảo đúng tiến độ, góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Và xã hội của địa phương.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, để bình ổn giá cước vận tải bằng ô tô năm 2021.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị ubnd các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo bộ phận tiếp nhận hồ sơ kê khai giá kiểm soát chặt các nội dung kê khai.
Của các đơn vị khi đến nộp hồ sơ, kiên quyết không cho kê khai tăng giá cước.
Khi không có đủ cơ sở.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chỉ đạo các tổ chức cá nhân đang thực hiện kê khai giá.
Giả soát các chi phí cấu thành giá để kịp thời đề xuất giảm giá cước.
Khi giá xăng dầu bán lẻ giảm.
Văn bản của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nêu rõ.
Các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ vận chuyển hành khách tuyến cố định bằng đường bộ.
Vận chuyển hành khách bằng xe taxi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuyệt đối không được lợi dụng lượng hành khách tăng cao trong các dịp nghỉ lễ.
Để tăng giá thu cao hơn so với mức giá kê khai.
Thực hiện lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao cho các đơn vị chức năng phối hợp.
Với Sở Tài chính và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Kiểm tra việc chấp hành các quy định quản lý nhà nước về giá.
Kiên quyết xử lý các tổ chức cá nhân lợi dụng để tăng giá cước vận chuyển hành khách.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Giao thông Vận tải và Tài chính.
Xem xét giải quyết theo thẩm quyền kiến nghị gói cứu trợ của Hiệp hội Hàng không Việt Nam.
Cụ thể, Hiệp hội Hàng không Việt Nam đề nghị tiếp tục thực hiện.
Có điều chỉnh các khoản hỗ trợ cho các hãng hàng không.
Cụ thể như triển khai gói hỗ trợ tín dụng cho các hãng cải thiện khả năng thanh toán.
Gói tín dụng 25 đến 27 tỷ đồng.
Tiếp tục xem xét và cơ cấu lại thời hạn trả nợ mà các doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Bởi covid mười chín đã vay của các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài cho tới hết năm 2024.
Đồng thời, hiệp hội này cũng kiến nghị tiếp tục hỗ trợ về giảm phí lệ phí.
Với một số hoạt động và dịch vụ hàng không.
Thực hiện việc giảm 50% phí nhượng quyền khai thác cảng hàng không sân bay.
Và tiếp tục giảm giá điều hành bay, giãn thuế và các nghĩa vụ tài chính.
Với từng doanh nghiệp áp dụng tiếp khung giá với mức tối thiểu đồng.
Với dịch vụ chuyên ngành hàng không thuộc danh mục nhà nước đến hết tháng 12 năm 2021.
Giảm tiếp thuế bảo vệ môi trường với nhiên liệu bay, tối thiểu giảm 70% trong năm 2021.
Thưa quý vị, để phản đối xe dù xe chạy vượt tuyến cướp khách.
Cạnh tranh không lành mạnh.
Nhiều nhà xe tuyến cố định chạy trên tuyến quốc lộ 7 từ thành phố Vinh.
Lên các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương, Con Cuông đã đồng loạt đình công.
Và ngay sau đó vào sáng ngày 5 tháng 3, Sở Giao thông Vận tải Nghệ An đã đối thoại.
Với các doanh nghiệp vận tải để làm rõ những vấn đề bức xúc của các nhà xe đình công.
Tại buổi đối thoại, đại diện các nhà xe tuyến cố định chạy trên đường 7 bức xúc.
Vì thời gian qua bị các xe dù xe vượt tuyến tranh giành khách.
Gây nên tình trạng cạnh tranh không lành mạnh, gây thiệt hại cho các đơn vị.
Để các nhà xe yên tâm hoạt động, Sở Giao thông Vận tải Nghệ An sẽ cử hai đội thanh tra cắm chốt.
Xử lý nghiêm trên tuyến đường này để xử lý đối với các xe dù xe vượt tuyến.
Sở cũng yêu cầu các nhà xe nhanh chóng trở lại hoạt động để phục vụ hành khách.
Nếu các đơn vị không hoạt động và không có lý do chính đáng.
Thì sở sẽ thu hồi giấy phép và cho cấp phép mới để đảm bảo việc đi lại của nhân dân.
Trước những cam kết của Sở Giao thông Vận tải, đại diện các doanh nghiệp nhà xe sẽ hoạt động trở lại vào ngày 7 tháng 3.
Thưa quý vị, với việc kích hoạt toàn bộ hệ thống phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh biên giới Sơn La đang áp dụng các biện pháp mạnh chống dịch như là chống giặc.
Và trong đó thì huy động tối đa các lực lượng thành lập hệ thống kiểm dịch tại các tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh.
Quản lý chặt lực người và phương tiện ra vào địa bàn.
Ghi nhận ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại quốc lộ 32.
Ở huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Phù Yên là một huyện nằm ở phía đông bắc của tỉnh Sơn La.
Có hai tuyến quốc lộ chính chạy qua là quốc lộ 37 và 32B.
Tiếp giáp với các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái.
Chính vì vậy, lượng người và phương tiện lưu thông qua địa bàn rất lớn.
Đặc biệt là vào thời điểm trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 vừa qua.
Chỉ tính trong 10 ngày tái lập chốt đã lấy thông tin đo thân nhiệt gần 20.000 lượt người.
7.734.
Lượt phương tiện, sàng lọc 526 người đi từ vùng dịch về, đưa cách ly tập trung 165 người.
Chốt được đặt tại km 12 + 400 quốc lộ 32B.
Vị trí chốt được đặt tại vị trí giáp ranh giữa hai tỉnh Phú Thọ và Sơn La.
Do là tuyến đường huyết mạch nên lưu lượng người và phương tiện qua đây rất là đông.
Đặc điểm địa bàn thị trấn Phú Yên cũng như các xã Phú Yên là có rất nhiều con em.
Và người dân đi lao động từ các vùng miền xuôi đầu dưới trở về.
Các lực người và.
Phương tiện qua chốt thì cơ bản là người dân chấp hành tốt, vì ý thức là chấp hành tốt.
Đôi khi trong đó có một số ít trường hợp do không am hiểu và cái ý thức còn thấp.
Nên là còn phối hợp về cái việc để kiểm soát về cái thông tin người còn chưa được đầy đủ lắm.
Nên là gây khó khăn cho anh em cho cái việc mà kiểm soát đầu vào.
Xác định được tầm quan trọng của công tác phòng chống dịch.
Tổ kiểm soát dịch thường trực 24 trên 24 giờ.
Kiểm soát lượng xe vào và lượng khách ở các vùng trên cả nước đi qua đây.
Đối với những trường hợp ở vùng dịch về phải lấy thông tin và đưa đi cách ly.
Còn những trường hợp không được vào địa bàn thì xin ý kiến và cho quay trở lại nơi xuất phát.
Nhưng với sự vào cuộc rất mạnh mẽ và quyết liệt từ các cơ quan liên ngành như là công an và giao thông.
Cũng đã giúp lực lượng y tế nắm bắt được lịch trình của người dân đi từ những vực nào.
Vùng có nguy cơ từ vùng dịch hay vùng không có nguy cơ.
Do đó sẽ giúp được cơ quan đơn vị y tế.
Nắm bắt được lịch trình của người dân trở về.
Qua đó sẽ giúp được ngăn chặn và giảm được cái nguy cơ lây lan mắc bệnh từ các vùng dịch trở về địa phương.
Kiểm tra cái căn cước của công dân như là chứng minh thư và cái giấy tờ tùy thân của người dân.
Như là khai báo y tế tạm thời tại chốt, tại đơn vị, tại chốt.
Và qua đó sẽ hướng dẫn người dân khi trở về địa phương tiếp tục khai báo tại trạm y tế xã phường.
Để cơ quan y tế sẽ sàng lọc những người dân là vùng thường có nguy cơ hay vùng không có nguy cơ.
Để giảm thiểu tốt nhất cái nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid tại địa bàn.
Cùng với kiểm soát dịch bệnh tại các chốt kiểm soát trên các tuyến quốc lộ.
Hiện nay, tỉnh Sơn La cũng chỉ đạo các lực lượng tăng cường tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại các huyện cửa ngõ giáp danh trên các tuyến biên giới.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Địa phương tiếp tục phát huy các tổ tự quản tại các xã, phường, thị trấn.
Để tuyên truyền, phát giác, tố giác người từ vùng dịch về.
Đảm bảo dịch bệnh không xâm nhập được vào địa bàn. Thưa quý vị và các đồng.